Tiếp tục phiên họp chuyên đề pháp luật, chiều nay dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội, Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật phòng thủ dân sự.
Trình bày tờ trình dự án luật, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng cho biết, phòng thủ dân sự bao gồm tổng thể các hoạt động được chuẩn bị từ thời bình khi có chiến tranh xảy ra để chủ động phòng chống thảm họa do chiến tranh, hoặc tổng thể các hoạt động được chuẩn bị để phòng ngừa, ứng phó, khắc phục thảm họa do con người hoặc thiên nhiên gây ra, nhằm đảm bảo an toàn hoặc hạn chế thấp nhất mức độ thiệt hại về người, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Những năm qua, công tác phòng thủ dân sự từng bước được hoàn thiện cả về thể chế và tổ chức thực hiện, đáp ứng yêu cầu ứng phó, khắc phục khi có thảm họa, sự cố xảy ra. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, hoạt động phòng thủ dân sự cũng tồn tại một số hạn chế, đặt ra yêu cầu phải xây dựng một đạo luật về phòng thủ dân sự, tạo cơ sở pháp lý đầy đủ cho hoạt động thực tiễn.
Trình bày báo cáo thẩm tra, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới nêu rõ, trước những diễn biến khó lường, phức tạp của tình hình thiên tai, dịch bệnh, các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, những biến động của tình hình thế giới, khu vực, thì việc ban hành luật này là cần thiết.
Liên quan đến hai phương án tình trạng khẩn cấp về phòng thủ dân sự, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu kỹ, nếu quy định về phòng thủ dân sự trong tình trạng khẩn cấp, cần làm rõ các khoảng trống pháp lý của pháp lệnh tình trạng khẩn cấp và các luật khác, chỉnh lý để tránh chồng chéo, trùng lắp.

Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Anh.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của ngài Quốc vụ Khanh, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng, cũng như quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước Việt Nam Vương quốc Anh nói chung.
Về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết như Hiệp định Tương trợ tư pháp, bản ghi nhớ về các vấn đề di cư và bản ghi nhớ về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là chia sẻ thông tin phòng chống khủng bố, tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, an ninh mạng, nhập cư bất hợp pháp và mua bán người.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn phía Bộ Nội vụ Vương quốc Anh tiếp tục quan tâm tăng cường hỗ trợ cho Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc ngài Quốc vụ Khanh chuyến công tác thành công và có những ấn tượng tốt đẹp về đất nước, con người Việt Nam.
Chúc quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng ngày càng phát triển tốt đẹp vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Quán triệt triển khai nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thiết thực kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 17 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức hội thảo khoa học quốc gia phát huy sức mạnh toàn dân tộc, bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Hội thảo được diễn ra theo hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Tới 63 điểm cầu công an tỉnh thành phố, đồng chủ trì và tham gia điều hành hội thảo gồm.
Đồng chí giáo sư, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Minh Tuấn, Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phát biểu đề dẫn khai mạc hội thảo, đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương khẳng định.
Bảo vệ an ninh quốc gia là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, có ý nghĩa sống còn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tiến trình đổi mới của đất nước, kiên định, vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đảng và Nhà nước đã từng bước đổi mới tư duy, nhận thức và chỉ đạo thực tiễn, phát triển và hoàn thiện tư duy lý luận về an ninh quốc gia.
Và bảo vệ an ninh quốc gia phù hợp với thực tiễn khách quan, kịp thời đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận nhiều nội dung xoay quanh chủ đề phát huy sức mạnh toàn dân tộc, bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Tiếp cận dưới nhiều góc độ khác nhau, các ý kiến tham luận đã luận giải, phân tích, làm rõ những vấn đề lý luận thực tiễn và đề xuất nhiệm vụ giải pháp.
Kết quả hội thảo là cơ sở để kiến nghị với lãnh đạo Đảng, Nhà nước có chủ trương, giải pháp phát huy sức mạnh toàn dân tộc, bảo vệ an ninh quốc gia.
Góp phần chủ động bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Tổng kết hội thảo, thay mặt lãnh đạo các cơ quan, đồng chủ trì hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các đại biểu, nhà khoa học đã có nhiều phát biểu tâm huyết sâu sắc, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, sự quan tâm đặc biệt đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Từ kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn và các tham luận, Bộ trưởng Tô Lâm cũng khái quát một số nội dung có tính chất gợi mở.
Khẳng định vai trò của nhân dân tham gia xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân theo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều thì thành công nhiều, giúp đỡ ta ít thì thành công ít, giúp đỡ ta hoàn toàn thì thắng lợi hoàn toàn.
Khẳng định rõ vai trò nòng cốt trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Là Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân. Đặc biệt, đó là vai trò gương mẫu đi đầu trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thể hiện sự trung thành tuyệt đối với Đảng, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, sẵn sàng chấp nhận hy sinh gian khổ vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Qua hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, thực hiện gần dân, trọng dân, hiểu dân, có trách nhiệm với dân.
Nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, khi dân cần, khi dân khó, có công an.
Quán triệt nghiêm túc lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất để lực lượng công an nhân dân.
Là thanh bảo kiếm sắc bén bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân, sẵn sàng chấp nhận hy sinh, gian khổ vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Để phục vụ công tác nghiên cứu, tuyên truyền, lan tỏa nội dung giá trị của hội thảo đến đông đảo nhân dân và bạn đọc, hội thảo đã trưng bày một số ấn phẩm tài liệu được xuất bản tại Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Và Nhà xuất bản Công an Nhân dân. Đồng thời, hội thảo lựa chọn biên tập 100 bài viết đưa vào kỷ yếu và được xuất bản, phát hành song song cả ấn phẩm giấy và ấn phẩm điện tử, phục vụ bạn đọc miễn phí trên trang stbook.vn và thư viện cơ sở vn.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đã tổ chức trao đổi kết quả công tác phối hợp thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh, xây dựng lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Trong thời gian qua. Dự buổi làm việc có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Đồng chí Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định, từ khi thành lập đến nay, Quân đội Nhân dân và Công an Nhân dân là hai lực lượng luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, là lực lượng nòng cốt bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong bất luận hoàn cảnh nào, luôn đoàn kết gắn bó, kề vai sát cánh, tương trợ lẫn nhau, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và phát triển đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.

Công an chân thành cảm ơn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và Đại tướng Phan Văn Giang đã gửi lời chúc tốt đẹp đến lực lượng Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương, lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân đã phối hợp triển khai hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, thực hiện tốt nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Đặc biệt, hai lực lượng đã phối hợp tham mưu với Bộ Chính trị, ban hành và tổ chức thực hiện hai nghị quyết rất quan trọng về xây dựng lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ, phối hợp, hỗ trợ kịp thời, có hiệu quả của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân tiếp tục phối hợp chặt chẽ để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Hướng tới kỷ niệm 77 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tổ chức gặp mặt kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc, huy hiệu 30 năm, 40 năm tuổi Đảng cho các tập thể cá nhân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì gặp mặt.
Sự gặp mặt còn có đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí cán bộ công an lão thành, cán bộ công an cấp cao đã nghỉ hưu qua các thời kỳ.
Nhìn lại chặng đường 77 năm qua, có thể thấy rằng trong mỗi bước trưởng thành của lực lượng công an nhân dân đều gắn liền với những mốc son lịch sử của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng, lực lượng Công an nhân dân tiếp tục khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, ra sức rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức, nâng cao bản lĩnh, trí tuệ, mưu trí, dũng cảm, đã tham mưu với Đảng, Nhà nước, ban hành nhiều chủ trương, chính sách, giải quyết kịp thời những vấn đề phức tạp nảy sinh, tích cực vận động quần chúng nhân dân tham gia xây dựng, phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, kiên quyết đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm, bảo vệ vững chắc nền an ninh trật tự của nước nhà.
Góp phần quan trọng thúc đẩy các hoạt động kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và đối ngoại, cùng phát triển nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.

Thông báo về tình hình an ninh trật tự từ đầu năm 2022 đến nay, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh lực lượng Công an Nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, Chính phủ, ban hành nhiều chủ trương, chính sách quan trọng về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là việc tham mưu Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022.